Tại Bangkok, Thái Lan đã diễn ra hội nghị quan chức ASEAN chủ bị với sự tham dự của trưởng đoàn quan chức cao cấp 10 nước ASEAN và Phó Tổng thư ký ASEAN.
Tại hội nghị, các quan chức cấp cao đã ra soát toàn bộ công tác chuẩn bị cho hội nghị cấp cao ASEAN 35 và các hội nghị liên quan.
Bao gồm chương trình hoạt động, chương trình nghị sự và trên 40 văn kiện dự kiến trình lãnh đạo cấp cao ghi nhận và thông qua.
Tại hội nghị, các quan chức cao cấp đã trao đổi một số vấn đề như chuẩn bị cho cấp cao kỷ niệm ASEAN Hàn Quốc, dự kiến vào cuối tháng 11 năm 2019 ở Busan.
Khả năng tổ chức cấp cao ASEAN Úc thường niên bắt đầu vào cuối năm 2020, tiếp tục thúc đẩy thực hiện DOC và đàm phán COC giữa ASEAN với Trung Quốc.
Cũng như triển vọng phát triển quan hệ giữa ASEAN với Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO.
các nước cũng bày tỏ nhất trí cao với các sáng kiến
Với các sáng kiến đề xuất của Việt Nam nhằm thúc đẩy hơn nữa hợp tác chính trị an ninh ASEAN trong năm hai nghìn hai mươi.
Như tiến hành kiểm điểm giữa kỳ kế hoạch tổng thể xây dựng cộng đồng chính trị an ninh ASEAN năm 2025.
Củng cố diễn đàn khu vực ASEAN và tăng cường vai trò của diễn đàn biển ASEAN trong điều phối hoạt động hợp tác biển ở khu vực.